Tinh thần vượt lên khó khăn từ câu chuyện những lá đơn xin thoát nghèo.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ vẫn duy trì lực lượng tại Trung Đông.
Cháy rừng tiếp diễn xấu tại Australia.
Cây có múi là một cái loại cây có giá trị dinh dưỡng, giá trị kinh tế tương đối cao.
Thì hiện nay là toàn huyện đã tổ chức rà soát và thực hiện cái đề án tái cơ cấu.
Toàn huyện đã trồng được 195 hecta cam, bưởi, cây có giá trị chất lượng cao.
Bà Phiến cũng cho biết địa phương đang nỗ lực thu hút nhà đầu tư vào công nghệ bảo quản.
Chế biến nông sản sau thu hoạch, khuyến khích nông hộ liên kết xây dựng.
Phát triển vùng trồng cây ăn quả tập trung.
Huyện cũng đang đẩy mạnh gây dựng thương hiệu cho cam Vân Du và các sản phẩm cây ăn quả khác trên địa bàn.
Tiếp theo chương trình, tinh thần vượt lên khó khăn từ câu chuyện những lá đơn xin thoát nghèo.
Trải nghiệm sáng tạo để giờ học không chỉ là lý thuyết.
Thưa quý vị, mặc dù còn không ít khó khăn và thiếu thốn về đời sống kinh tế.
Tuy nhiên, nhiều hộ nghèo ở xã Sơn Nga, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ đã tự nguyện làm đơn xin ra khỏi diện hộ nghèo.
Với lý do nhường sự hỗ trợ của nhà nước cho những hộ khó khăn hơn và để có động lực làm kinh tế.
Từ năm 2014 đến nay, gia đình bà Nguyễn Thị Mai thuộc hộ cận nghèo của xã.
Mặc dù vẫn còn nhiều khó khăn, thu nhập chính chỉ trông chờ vào hơn 500.000 đồng.
Từ chính sách bảo trợ xã hội.
Hỗ trợ người khuyết tật và thu nhập thêm từ nghề đan nón lá.
Nhưng bà Mai vẫn viết đơn xin ra khỏi diện nghèo.
Ban đầu những hộ đã có điều kiện hơn trước kia.
Chủ động xin ra khỏi hộ nghèo để nhường chế độ cho các hộ còn khó khăn.
Dần dần, những tấm gương vượt khó vươn lên thoát nghèo.
Đã khiến nhiều người dân nơi đây cảm thấy bản thân càng phải phấn đấu, khát khao đi lên.
Hai vợ chồng cũng là thống nhất là coi như là muốn là cái chính sách nghèo thì mình cũng đã vượt được qua.
Thì bây giờ muốn là nhường lại để coi như là cho những hộ khác coi như là vẫn còn khó khăn và nghèo hơn mình.
Để coi như là hưởng những cái chế độ chính sách của Đảng và Nhà nước.
Các hộ dân tự nguyện xin thoát nghèo không hẳn vì đã thực sự.
Hết khó khăn thiếu thốn mà vì nhận thức được trách nhiệm nỗ lực vươn lên.
Những hộ xin thoát nghèo ở xã Sơn Nga là những tấm gương đẹp.
Thể hiện quyết tâm vươn lên tự lực phát triển kinh tế.
Không trông chờ ỉ lại vào sự hỗ trợ của nhà nước.
Thưa quý vị, trải nghiệm là một trong những hoạt động giáo dục góp phần phát triển năng lực.
Phẩm chất học sinh.
Thời gian qua, nhiều cơ sở giáo dục đã tích cực, chủ động tiếp cận.
Và vận dụng mục tiêu của hoạt động trải nghiệm theo chương trình giáo dục phổ thông mới.
Phù hợp với từng cấp học, bậc học. Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Giờ sáng tại trang trại Denco tỉnh Bắc Ninh vẫn là công việc thường ngày.
Vẫn là những trang phục bảo hộ quen thuộc.
Nhưng điểm đặc biệt là những nhân công của trang trại hôm nay đều mang khăn quàng đỏ.
Bởi đây là giờ học trải nghiệm sáng tạo của học sinh trường trung học cơ sở.
Trung học phổ thông Ban Mai, thành phố Hà Nội.
Đến với nông trại, các bạn học sinh đã hóa thân thành những kỹ sư nông nghiệp thực thụ.
Và trực tiếp trải nghiệm những công việc lao động thường ngày như đóng giá thể.
Thu hoạch nông sản và đóng gói sản phẩm.
Dự án này là cơ hội để học sinh được cùng làm việc, cùng trải nghiệm, cùng sáng tạo.
Và cùng đưa ra những sản phẩm học tập có sự vận dụng kiến thức của các môn học.
Sinh học, công nghệ, STEM, nhờ đó kiến thức cũng trở nên ý nghĩa và thuyết phục hơn.
Em cảm thấy rằng là đây là một buổi trải nghiệm vô cùng là bổ ích và thú vị. Đặc biệt.
Em có thêm những cái góc nhìn thực tế và được trực tiếp thực hành để sản xuất ra một cái cây trồng.
Và được tạo ra một cái thành phẩm từ nông nghiệp.
Và em còn cảm thấy rằng là qua cái buổi trải nghiệm ngày hôm nay thì chúng ta được học thêm những cái kỹ năng.
Đặc biệt trong môn công nghệ, để chúng ta có thể hiểu thêm được rằng là nông nghiệp không chỉ là.
Liên quan đến những việc mà chăn bón hay là liên quan đến trồng trọt mà nó còn là phải biết sử dụng.
Cả công nghệ vào trong việc tạo ra sản phẩm.
Gần như là những chuyến hành trình này gói trọn vẹn cho con câu trả lời là.
Thế nào là học đi đôi với hành? Bởi vì ở trên lớp các con chỉ được học đơn giản là những cái phần học về lý thuyết.
Thì với những chuyến hành trình thực tế, những chuyến hành trình trải nghiệm.
Các con học sinh sẽ được nhìn thấy, sẽ được trải nghiệm thấy, sẽ được làm trực tiếp.
Tuy nhiên, muốn thiết kế các hoạt động trải nghiệm sáng tạo thật sự có giá trị cho học sinh.
Mỗi nhà trường cần căn cứ vào đặc điểm nguồn lực của mình.
Với mỗi giáo viên, quan trọng nhất là tìm ra các ý tưởng tốt để xây dựng chủ đề.
Nhiệm vụ học tập cụ thể cho từng hoạt động.
Đồng thời cần phải thật sự yêu nghề vì hoạt động này sẽ đòi hỏi nhiều công sức hơn là giảng chay truyền thống.
Bù lại, hiệu quả của việc thực hành thực nghiệp sẽ không thể đo đếm được.
Bởi khi các em nhận được những bài học từ quá trình trải nghiệm thực tế.
Đó cũng là lúc giáo dục nhà trường đã đạt đến mục tiêu quan trọng là học để biết.
Học để làm, học để chung sống, học để tự khẳng định mình.
Hưởng ứng phong trào chống rác thải nhựa và hạn chế sử dụng túi ni lông khó phân hủy.
góp phần nguy hiểm cho các học sinh
Trường. Thời gian qua, Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Đã triển khai thực hiện mô hình đi chợ cùng làn nhựa.
Mô hình đã nhận được sự hưởng ứng của đông đảo hội viên.
Qua đó hạn chế túi ni lông khó phân hủy thải ra môi trường.
Trước đây, chị Nguyễn Thị Hảo có thói quen đựng thực phẩm trong các túi ni lông.
Nhưng từ khi được Hội Phụ nữ các cấp tuyên truyền về tác hại của túi ni lông với sức khỏe và môi trường.
Thì chiếc làn nhựa này đã trở thành người bạn đồng hành của chị.
Cũng như các chị em phụ nữ khác trong thôn.
Mục tiêu lớn nhất của chị em phụ nữ là đi chợ bằng làn nhựa.
Thì nó giảm được cái tối thiểu nhất là hạn chế được cái túi ni lông để đựng thực phẩm của mình đó.
Nó ra ngoài môi trường, khỏi ô nhiễm môi trường.
Hiện mô hình đi chợ bằng làn nhựa đã được triển khai thực hiện ở 6 xã thị trấn trên địa bàn huyện Bảo Thắng.
Và đã có gần 1.000 chiếc làn nhựa.
Được phát cho chị em sử dụng thay thế túi ni lông.
Cùng với mô hình đi chợ bằng làn nhựa.
Hội phụ nữ các cấp trên địa bàn huyện còn có nhiều mô hình đóng góp tích cực.
Trong việc bảo vệ môi trường sống và sức khỏe cộng đồng.
Thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục là vận động các hội phụ nữ các xã.
Cũng như là chỉ đạo đến các vận động các hội viên.
Là tiếp tục thực hiện cái mô hình này thay bằng cái.
có thể thay đổi bằng nhiều nhất
Và có thể là vấn đề là vệ sinh môi trường là cũng thay vẫn nói là một bông hoa.
Thì thay bằng cái việc.
Là một cái túi ni lông để làm sao cho hạn chế cái rác thải.
Phong trào đi chợ bằng làn nhựa tuy là hành động nhỏ.
Nhưng lại mang ý nghĩa lớn, góp phần bảo vệ môi trường.
Với thông điệp mỗi người đều có thể sống sao cho bớt rác.
Và nhiều hoa mỗi ngày từ những phần việc bé nhỏ của mình.
Mới đây tại Hà Nội đã diễn ra sự kiện Ngày hội không khí sạch Việt Nam.
Sự kiện nhằm góp phần gia tăng nhận thức cho mọi người về hiện trạng.
Nguyên nhân cũng như tác động của ô nhiễm không khí đến sức khỏe cộng đồng.
Từ đó thúc đẩy thay đổi thái độ và hành vi trong việc cải thiện chất lượng không khí.
Sự kiện Ngày hội Không khí sạch Việt Nam là hoạt động chiến dịch không khí sạch Việt Nam.
Được tổ chức hàng năm do Trung tâm Phát triển Sáng tạo Xanh Green ID khởi xướng.
Nhằm mục tiêu góp phần đưa tiếng nói của cộng đồng vào quá trình xây dựng.
Hoàn thiện và thực thi các chính sách về không khí sạch tại Việt Nam.
Sự kiện đã thu hút sự tham gia của rất nhiều người, đặc biệt là các gia đình có con nhỏ.
Với các hoạt động như chung tay vẽ tranh, cùng tham gia trò chơi.
Các bậc phụ huynh và các em nhỏ đã có những giây phút vui chơi thư giãn.
Đồng thời nâng cao nhận thức và trách nhiệm của bản thân về ô nhiễm không khí.
Trong sự kiện cũng trưng bày triển lãm những giải pháp hạn chế ô nhiễm không khí.
Mang đến cho người tham dự nhiều thông tin hữu ích.
Cũng như những cách thức đơn giản mà hiệu quả để bảo vệ sức khỏe trước ô nhiễm không khí.
Mới đây, chương trình Thời trang đón Giáng sinh đã diễn ra tại hãng phim tài liệu khoa học Trung ương.
Chương trình lấy cảm hứng từ phong cách và đặc trưng của xu hướng mùa Giáng sinh năm nay.
Qua sự thể hiện của các người mẫu nhí chuyên nghiệp Việt Nam và Thái Lan.
Đại tiệc Giáng sinh Pro năm 2019 là nơi quy tụ và vinh danh các nhà thiết kế.
Các nhãn hàng thời trang trẻ em tại Hà Nội.
Cùng với sự góp mặt trình diễn của hơn 80 người mẫu nhí chuyên nghiệp của Việt Nam và Thái Lan.
Đến từ Trung tâm Đào tạo MC và Mẫu Nhí Pro.
Ngay sau phần biểu diễn âm nhạc sôi động và trao quà đón Giáng sinh.
Là phần trình diễn thời trang chuyên nghiệp của những người mẫu nhí.
Với 5 bộ sưu tập mới nhất của các thương hiệu thời trang mang phong cách và xu hướng của mùa Giáng sinh năm nay.
Đại tiệc Giáng sinh Pro năm 2019 là cơ hội cho các thương hiệu.
Các cá nhân, các nhà thiết kế mang sản phẩm của mình tới gần hơn với khách hàng.
Bên cạnh đó, chương trình cũng trở thành cơ hội để các bạn nhỏ thể hiện niềm đam mê.
Và bộc lộ tài năng, tự tin sải bước trên sản diễn thời trang.
Là nghệ sĩ tạo hình đầu tiên thuộc thế hệ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Được tặng giải thưởng Hồ Chí Minh về văn học nghệ thuật.
Nhà điêu khắc quân đội Tạ Quang Bạo được nhiều người biết đến với những bức tượng mang tính nghệ thuật cao.
Mới đây, nhằm tôn vinh người nghệ sĩ đã có những đóng góp cho nền mỹ thuật nước nhà.
Lunet Art đã tổ chức công bố giới thiệu triển lãm nghệ thuật điêu khắc với chủ đề.
chân dung nghệ sĩ nhà điêu khắc tạ quang bạo
Sĩ, nhà điêu khắc Tạ Quang Bạo.
Triển lãm trưng bày giới thiệu gần 80 tác phẩm điêu khắc chọn lọc.
Từ hàng trăm tác phẩm của nhà điêu khắc Tạ Quang Bạo.
Mỗi tác phẩm là một câu chuyện riêng.
Có tác phẩm lấy cảm hứng từ những xúc cảm mãnh liệt trong quá khứ.
Cũng có tác phẩm được sáng tác khi ông quan sát và trăn trở cuộc sống thực tại xung quanh mình.
Mỗi tác phẩm đều mang một nét cá tính riêng nhưng vẫn thống nhất với nhau.
Để tạo nên những phong cách sáng tác đậm chất người lính của Tạ Quang Bạo.
Lunet Art Gallery hỗ trợ toàn bộ về kinh phí, địa điểm để tổ chức triển lãm.
Nhằm tôn vinh những đóng góp của ông cho nền mỹ thuật nước nhà.
Triển lãm nghệ thuật điêu khắc với chủ đề Chân dung nghệ sĩ, nhà điêu khắc Tạ Quang Bạo.
Diễn ra từ ngày 25 tháng 12 tại phòng tranh Lunet Art, khách sạn Pan Pacific, Hà Nội.
Vừa qua tại Hà Nội đã diễn ra triển lãm nghệ thuật đương đại mang tên Tỏa lần thứ ba.
Triển lãm quy tụ 50 tác phẩm đương đại mới xuất sắc.
Ghi dấu những thử nghiệm nghệ thuật mới đầy táo bạo của nghệ sĩ trong nước và quốc tế.
Triển lãm Tỏa được tổ chức lần thứ ba, giới thiệu đến công chúng hơn 50 tác phẩm.
Thuộc nhiều ngôn ngữ nghệ thuật, hội họa, nhiếp ảnh, điêu khắc, video, sắp đặt và ý niệm.
Một cuộc thử nghiệm đầy táo bạo về chất liệu và hình thức biểu đạt của các nghệ sĩ.
Ngoài sự tham gia của 6 nghệ sĩ trong nước, triển lãm lần này có sự góp mặt của các nghệ sĩ nước ngoài.
Hiện đang sống và làm việc tại Hà Nội, phản ánh những góc nhìn đa chiều.
Và sự gắn kết mạnh mẽ đối với xã hội Việt Nam.
Với thiết kế không gian không tuân theo một lối sắp đặt cố định.
Các tác phẩm nằm ẩn trong những căn phòng kín đáo, tạo nên những hành trình nghệ thuật riêng biệt.
Giúp người xem cảm nhận mỗi tác phẩm theo cách riêng của mình.
Triển lãm mở cửa tự do đến hết ngày 23 tháng 2 năm 2020 tại Trung tâm Nghệ thuật Đương đại Vincom, Hà Nội.
Tiếp theo trong phần tin quốc tế.
Mỹ vẫn duy trì lực lượng tại Trung Đông.
Cháy rừng tiếp diễn xấu tại Australia.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Mark Esper tuyên bố Mỹ sẽ duy trì binh sĩ tại Syria cho tới khi các đồng minh địa phương.
Có thể độc lập chiến đấu chống tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Tuy nhiên, về lâu dài, Washington sẽ tìm cách tái điều phối.
Để lực lượng Mỹ đóng vai trò trong cuộc cạnh tranh quyền lực to lớn với Trung Quốc và Nga.
Trả lời câu hỏi của phóng viên khi nào Mỹ rút quân khỏi Syri.
Bộ trưởng Esper khẳng định quân đội Mỹ ở đó chừng nào có thể bảo đảm đánh bại hoàn toàn IS.
Hoặc có các đối tác và đồng minh khác thay thế vị trí của Mỹ ở đây.
Washington hy vọng cảnh sát hoặc các lực lượng an ninh địa phương có thể sớm kiểm soát các phần tử IS.
Trong khi đó, liên quan tới Afghanistan, ông Esper cho biết Mỹ sẽ duy trì hiện diện quân sự tại quốc gia Nam Á này.
Cho tới khi Washington hoàn thành sứ mệnh của mình.
Tuy vậy, theo Bộ trưởng Esper, mục tiêu cuối cùng của ông là giảm hiện diện của Mỹ ở Trung Đông.
Để các binh sĩ Mỹ có thể được trở về nhà, được cải thiện và tập huấn lại.
Hoặc được triển khai tới khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Để đối phó với những thách thức lớn hơn tới từ Trung Quốc và Nga.
Cháy rừng tại Australia đang ngày càng nghiêm trọng.
Ngày 21 tháng 12, ba đám cháy ở ngoại ô thành phố Sydney đã gia tăng lên mức khẩn cấp.
Khi mà thời tiết tại đây ngày càng khô nóng.
Một số tuyến đường chính ở ngoại ô Sydney đã phải đóng cửa.
Giới chức đã khuyến cáo người dân hoãn việc di chuyển trong ngày 21 tháng 12.
Do cháy rừng có nguy cơ lan rộng khi có gió to và nhiệt độ lên tới 40 độ C.
Do ảnh hưởng của các đám cháy, không khí tại thành phố Sydney cũng bị ô nhiễm nặng, đe dọa đến sức khỏe người dân.
Ba đám cháy ở ngoại ô Sydney nằm trong số gần 100 đám cháy đang thiêu đốt khắp bang New South Wales.
Khiến giới chức bang này phải yêu cầu người dân tại một số khu vực sơ tán do lửa lan.
May mắn là các đám cháy chưa gây thiệt hại về người.
Dự báo thời tiết sẽ bớt nóng nực trong vài ngày tới và kéo dài khoảng một tuần trước khi một đợt nóng mới diễn ra.
Mua đồ cũ, hàng giảm giá, chú trọng hơn về chất lượng thay vì các mặt hàng đắt tiền.
Đây đang là xu hướng mua sắm Giáng sinh mới của người Australia.
Trong bối cảnh nhận thức về tiêu dùng hợp lý và bảo vệ môi trường ngày càng gia tăng.
Nếu như các năm trước, những mặt hàng công nghệ có giá trị cao hay hàng hóa thời trang đắt tiền.
Được ưa chuộng trong dịp Giáng sinh tại Australia.
Thì năm nay xu hướng tiêu dùng của người dân xứ chuột túi đang dần chuyển sang các mặt hàng có kích cỡ và giá trị nhỏ hơn.
Nhưng tăng số lượng tiêu dùng.
Nhiều người cũng sẵn sàng mua các vật dụng cũ vẫn còn sử dụng tốt.
Trong khi đó, hạn hán và biến đổi khí hậu cũng là nguyên nhân khiến mặt hàng nông sản và tiêu dùng sản xuất trong nước của Australia.
Tỏ ra lép vế hơn so với hàng ngoại nhập trong mùa Giáng sinh 2019.
Các chuyên gia ước tính hoạt động mua sắm cho kỳ nghỉ lễ Giáng sinh 2019 và năm mới 2020 dự kiến sẽ mang lại.
Khoản doanh thu trị giá 6,7 tỷ đô la.
Trượt tuyết trong những ngày nghỉ cuối năm là lựa chọn phổ biến tại nhiều quốc gia xứ lạnh.
Nhưng còn tại các nước nhiệt đới, việc duy trì một sân băng tốn rất nhiều nguồn năng lượng.
Và thải khí co 2 có hại cho môi trường.
Lần đầu tiên tại Mexico, một sân băng làm từ hạt polymer đậm đặc thay vì băng tuyết thật.
Đã ra mắt đúng dịp Giáng sinh, phục vụ nhu cầu vui chơi của người dân.
Thành phố Mexico City.
Những ngày gần Giáng sinh đang khoác lên mình một tấm áo trắng của sân trượt băng ngoài trời giữa trung tâm thành phố.
Điều đặc biệt là tuyết trắng tại đây hoàn toàn được làm từ hạt polymer siêu dày, thân thiện với môi trường.
Sân trượt Zocalo do nhà sản xuất Gliese tới từ Thụy Sĩ xây dựng.
Chúng tôi tạo ra sân băng này không cần nước, không cần điện và không cần năng lượng.
Y no necesitamos combustible y no emitimos CO2. Theo đó, chúng tôi không thải ra khí CO2 và sân băng vẫn tồn tại và hoạt động tốt.
Thông thường để duy trì được một sân băng tự nhiên với diện tích này.
Cần nguồn điện năng tương đương với sức sử dụng của 4.000 hộ gia đình.
Chất liệu polymer thay thế này rất giống với băng tự nhiên mà lại không tốn năng lượng làm lạnh.
Đây là sân băng nhân tạo từ polymer lớn nhất trên thế giới.
Trượt trên mặt sân này khó hơn trượt trên mặt sân tự nhiên một chút vì giày trượt là giày nhựa.
Thế nhưng ý tưởng về sân băng thân thiện với môi trường cũng rất tuyệt vời.
Mặc dù được xây dựng chỉ trong vòng 24 tiếng.
Nhưng sân băng Zocalo đã thu hút được rất đông khách đến tham quan và vui chơi.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự buổi sáng của truyền hình Nhân dân.